Xin cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi buổi trò chuyện ngày hôm nay.
Và hẹn gặp lại quý vị vào tuần sau.